người thân của cụ bà đã quay lại clip vân hành hạ nạn nhân
khi bảo cụ qua đời clip được đăng trên mạng dõi hội khiến cho nhiều người dân bức xúc

nên khởi tố bị can để xử lý theo pháp luật
Điều tra, Công an huyện Kế Sách xác định hành vi của Vân là vi phạm pháp luật nên khởi tố bị can để xử lý theo pháp luật. Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang ngày hôm qua ngày 13 tháng 12 đã tiến hành khám xét một nhà trọ.
Tại xã Trung An thành phố Mỹ Tho và bắt giữ.
Năm đối tượng có liên quan đến vụ cướp tài sản xảy ra vào ngày 12 tháng 12 tại đường bờ kè thuộc phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận đã đi xe mô tô đến khu vực đường bờ kè phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Và dùng dao cây tràm đánh ba em học sinh đang đi trên đường để cướp một điện thoại di động rồi bỏ chạy.
Đến ngày 13 tháng 12 thì bị lực lượng công an thành phố Mỹ Tho bắt giữ.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện một vụ cướp khác cũng trên đường bờ kè.
Còn tại Đà Nẵng, Công an huyện Hòa Vang cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối tượng Huỳnh Quốc, 18 tuổi, trú tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, vì quen với tiệm cầm đồ của anh Phạm Văn Bảo, chú tại xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang.
Biết ở đây có nhiều tài sản có giá trị cao nên Quốc nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 12 tháng 11, sau khi chơi điện tử về, Quốc dùng kéo cắt tôn đột nhập từ trên mái vào cửa hàng nói trên.
Và lấy đi nhiều điện thoại di động, tiền vàng trang sức có giá trị lớn.
Nhận được tin báo của bị hại, đội hình sự công an huyện Hòa Vang đã khẩn trương vào cuộc và bắt giữ Quốc.
Khi chuẩn bị tẩu tán số tài sản vừa trộm cắp được.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Quốc, công an huyện Hòa Vang đã thu giữ 18 điện thoại di động, 50 triệu đồng và nhiều trang sức bằng vàng.
Ước tính giá trị lên đến gần 300 triệu đồng.
Cũng trong chiều qua, đoàn 1 kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội tp Hcm, trinh sát đội 6, đội phòng chống mại dâm công an tp Hcm.
Cùng với lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra tiệm kinh doanh cạo mặt gội đầu trong hẻm 39B Phạm Ngọc Thạch, quận.
Ba phát hiện nhiều nam nhân viên có hành vi mua bán dâm.
Tiến hành kiểm tra cơ sở nói trên, lực lượng chức năng đã bắt quả tang khoảng 20 nam giới.
Kích dục bán dâm cho khách trên ghế sofa, hồ bơi và phòng sông hơi.
Khách tại đây gồm nhiều quốc tịch và ở nhiều độ tuổi khác nhau.
Sau khi mua vé khoảng 200.000 đồng, những người này sẽ tự tìm hiểu, kiếm bạn tình hoặc quan hệ đồng tính tập thể.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục làm rõ các sai phạm tại cơ sở này và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi.